Bệnh viện Nam Thanh Long Hà Nội cho biết, khoa cấp cứu của bệnh viện cách đây ít ngày vừa tiếp nhận 5 bệnh nhân NVH 19 tuổi cấp cứu trong tình trạng có biểu hiện sốc do mất máu.
Ngay lập tức, bệnh nhân được cấp cứu hồi sức và truyền máu.
Qua thăm khám kỹ và làm các cận lâm sàng cần thiết, bệnh nhân được chẩn đoán sốc mất máu, đa chấn thương vùng bụng, vỡ lách độ 3 và chấn thương sọ não.
Ngay lập tức, bệnh nhân được các bác sĩ chỉ định mổ cấp cứu.
Khi thực hiện ca mổ, các bác sĩ phát hiện có khoảng 2 lít máu tự do, máu cục trong khoang bụng và máu chảy từ vết vữa của lách ra.
Bệnh nhân được thực hiện cắt lách, khâu cầm máu cúng lách và kiểm tra các tạng trong ổ bụng.
Sau 2 giờ phẫu thuật, bệnh nhân đã thoát khỏi tình trạng nguy hiểm và được theo dõi sát sau mổ, đề phòng chảy máu tái phát và tình trạng chấn thương sọ não.
Hiện nay sau 4 ngày phẫu thuật, bệnh nhân đã ổn định, đi lại và sinh hoạt bình thường.
Khai thác tiền sử từ bệnh nhân, các bác sĩ cho biết khoảng giờ đêm ngày 16 tháng 3, trong quá trình điều khiển xe máy điện trên địa bàn phường Xuân Đỉnh.
Bệnh nhân NVH tự gây tai nạn giao thông, tưởng chừng sau vụ tai nạn giao thông không bị sao, bệnh nhân về nhà ngủ.
Sau khi ngủ dậy, bệnh nhân thấy cơ thể mệt mỏi, đau và chóng mặt mới vào viện thăm khám.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Hồng Nam, khoa ngoại tổng hợp, Bệnh viện Nam Thanh Long chia sẻ.
Lá lách là một tạng đặc biệt, chứa rất nhiều máu, nằm ở hạ sườn trái, có kích thước bằng một nắm tay người lớn, hình nón, khoảng 12 x 7 x 5 cm.
Lách được bao bọc bởi một lớp vỏ chắc nằm sâu bên trong ổ bụng, nhưng tỷ lệ bị tổn thương lách lại chiếm khá lớn trong chấn thương bụng và có tỷ lệ tử vong rất cao do mất máu.
Lá lách bị vỡ là một tình trạng nghiêm trọng có thể xảy ra khi lá lách trải nghiệm một số chấn thương.
Với lực đủ, một đòn vào bụng hoặc một tỷ lệ rủi ro do thể thao, vụ ẩu đả hoặc tai nạn xe hơi, tai nạn giao thông cũng có thể dẫn tới lá lách bị vỡ.
Nếu không điều trị khẩn cấp, lá lách vỡ có thể gây ra chảy máu đe dọa tới tính mạng của người bệnh.
Mặc dù lá lách bị vỡ phải phẫu thuật cấp cứu, nhưng những người vỡ lá lách sẽ được điều trị vài ngày chăm sóc tại bệnh viện.
Các dấu hiệu và triệu chứng của một lá lách bị vỡ bao gồm.
Đau ở phần trên bên trái của bụng.
Đau khi chạm vào phần bên trái của bụng.
Lá lách bị vỡ là một cấp cứu y tế, nếu bị đau bụng bên trái hoặc có những dấu hiệu triệu chứng cho thấy chảy máu như hoa mắt, rối loạn mắt mờ hay ngất xỉu sau khi bị thương, tìm kiếm chăm sóc y tế khẩn cấp là một điều rất quan trọng.
Lá lách bị vỡ có thể gây ra chảy máu ồ ạt vào ổ bụng, đe dọa tới tính mạng của người bệnh.
Trong các ca chấn thương bụng kín do nguyên nhân tai nạn, tai nạn giao thông, ngã, va chạm khi chơi thể thao hoặc do bị hành hung, đánh đập thì tổn thương lá lách là một tình trạng dễ gặp nhất.
Nếu không được cấp cứu và điều trị kịp thời, dập lá lách cũng có thể đe dọa tính mạng của người bệnh.
Bác sĩ cũng khuyến cáo khi nghi ngờ có những dấu hiệu tổn thương sau tai nạn giao thông, mọi người cần đến ngay cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Đừng chủ quan trước những dấu hiệu nhỏ vì đôi lúc những dấu hiệu đó lại mang lại những nguy hiểm tiềm tàng, ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe, thậm chí là tính mạng.